Kỹ thuật phanh này, hệ thống lái này, đúng không? Và khi đi tham gia giao thông trên đèo là anh phải chấp hành biển báo, đúng không? Chấp hành biển báo, biển về hạn chế tốc độ, biển cấm vượt. Chạy trên cung đường này quen thuộc rồi nhưng mà đi thì bù thì em gọi là mình đi chỉ đi chậm thôi, không đi nhanh. Là nhiều đèo, nhiều xe nó qua lại, xong mình vượt thì vượt xe thì nó xe đường dài, xe con, xe nhỏ lên thì khó vượt, nên mình đi từ từ thôi. Nếu mà có xe ngược chiều xuống thì mình phải xích nhan cho anh em nó đứng lên. Và khi nào mà cảm thấy nó lên vượt được thì mình mới xích nhan cho vượt.
Hiện nay, thời điểm cuối năm, lưu lượng phương tiện tham gia trên tuyến quốc lộ 6 ngày càng gia tăng.
Đặc biệt với những lái xe từ địa phương khác mà còn lạ đường và ít kinh nghiệm đi đường đèo dốc.
Nếu gặp thời tiết sương mù, cần lái xe với sự tập trung cao độ và cẩn trọng trong mọi tình huống.
Nhận định trước những diễn biến về nguy cơ mất an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 6 thời điểm cuối năm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình đã tập trung lực lượng xử lý các vi phạm.
Đồng thời kết hợp tuyên truyền về những nguy cơ dễ gây tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ này.

Băng tuyết tại một số tỉnh như Lào Cai, Cao Bằng, Lạng Sơn.
Tại nhiều nơi, băng tuyết phủ kín mặt đường, gây trơn trượt, khó khăn trong việc di chuyển.
Tiềm ẩn nguy cơ cao gây tai nạn giao thông đối với khách du lịch và người dân.
Để đảm bảo an toàn cho người dân và du khách, một số tuyến đường đã bị cấm lưu thông.
Rõ ràng, tình trạng người dân đổ xô đến một số địa điểm để đón xem băng tuyết.
Đã gây ùn tắc nghiêm trọng và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất lớn.
Do vậy, mỗi người cần cân nhắc kỹ trước khi quyết định đi đón băng tuyết rơi. Thưa quý vị, càng gần đến Đại hội Đảng toàn quốc, các thế lực thù địch phản động, những đối tượng cơ hội chính trị càng tìm mọi cách để chống phá đại hội bằng nhiều chiêu trò và thủ đoạn khác nhau. Và một trong những lĩnh vực mà các đối tượng đang nhắm đến để bóp méo, làm sai lệch bản chất, đó chính là công tác nhân sự đại hội.
Có thể nhận thấy là thủ đoạn chống phá xuyên tạc về vấn đề nhân sự.
Đã được các thế lực thù địch phản động, cơ hội chính trị tiến hành thường xuyên trước mỗi kỳ đại hội.
Trước đó tại đại hội 12 thì các đối tượng chống đối đã lập điều hành trang mạng có tên gọi là.
Chân dung quyền lực để tung ra các thông tin đồn đoán nhân sự, xuyên tạc vấn đề tổ chức cán bộ.
Và để nhận diện đúng bản chất thủ đoạn chống phá của các đối tượng trước thềm đại hội 13.
Đồng thời giúp cho người dân có sự cảnh giác trước những luồng thông tin.
Xấu, độc. Phóng viên chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn.
Phó Giám đốc Trung tâm Quản trị An ninh Phi truyền thống, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, trước hết xin trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn đã dành thời gian tham gia chương trình.
Thưa ông, đến thời điểm này, cấp ủy các cấp đã tổ chức thành công Đại hội đại biểu nhiệm kỳ.
Nhìn vào công tác lựa chọn nhân sự của giai đoạn mới này.
Thì cá nhân ông nhận thấy những nét mới, những điểm nổi bật là gì thưa ông?
thưa ông hiện nay thì nhân sự giới thiệu vào các chức danh lãnh đạo chủ chốt của đảng nhà nước
như bộ chính trị ban bí thư ban chấp hành trung ương khóa mười ba đang được đảng ta tiến hành
Thưa ông, hiện nay thì nhân sự giới thiệu vào các chức danh lãnh đạo chủ chốt của Đảng, Nhà nước như Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 đang được Đảng.
Ta tiến hành. Thế nhưng mà trên không gian mạng, mạng xã hội, mạng YouTube.
Thì các đối tượng đã tung ra những thông tin bóp méo, quy chụp và gán ghép.
Một cách phản động về công tác nhân sự của Đại hội Đảng 13.
Vậy thì ông có bình luận gì về diễn biến này thưa ông?
Đây cái chuyện không mới.
Thực ra là cái hoạt động của các đối tượng này nó trong các nhiều kỳ.
Các sự kiện khác nhau, nhất là vào các kỳ đại hội.
Và đặc biệt là kỳ đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Chúng ta chuẩn bị đại hội thì chúng ta chuẩn bị về.
Đường lối về nghị quyết để xây dựng đất nước không chỉ 5 năm trước mắt.
Mà còn nhiều năm sau này, một cái đường lối dài.
Một câu chuyện rất là khoa học và bài bản.
Nhưng mà các đối tượng thường là đưa những câu chuyện này đi.
Ngoài cái chuyện gây ra mâu thuẫn nội bộ hoặc gây nhiễu loạn thông tin.
Thì chúng đã làm sai lệch đi cái bản chất của đảng cầm quyền.
Và cái bản chất của cái đại hội cũng như là cái công tác chuẩn bị của đại hội.
Đúng là chúng ta thấy là vào càng gần đến đại hội.
Thì cái lưu lượng nó càng gia tăng.
Vâng, ông có thể nêu ra một số phương thức thủ đoạn.
Mà các đối tượng đang lợi dụng để tung tin bóp méo.
Về công tác nhân sự Đại hội 13 của chúng ta hiện nay ạ?
Phần lớn các đối tượng thường đưa ra dựng lên những câu chuyện.
Mang tính nội bộ, thâm cung bí sử.
Những câu chuyện coi là giật gân và kích thích một sự tò mò của nhiều người.
Ban Chấp hành Trung ương đang họp để bàn về công tác nhân sự.
Thì các đối tượng ở nước ngoài, một nhóm người nào đó.
Không nắm được thông tin nhưng đã sắp xếp ghế cho từng người một.
Rồi đưa ra những câu chuyện A, B, C, D, những câu chuyện mà nó mơ hồ.
Rồi những câu chuyện mà dựng lên để mà trên cơ sở các đối tượng.
Coi là cũng té nước theo mưa để tạo sự nhiễu loạn thông tin.
Và các đối tượng lợi dụng cái nền tảng truyền thông hiện nay.
Nó tác động nhanh, đa chiều và trên diện rộng.
Đến mọi thành phần đối tượng trong nước và ngoài nước.
Cho nên là chúng triệt để lợi dụng cái này và chúng cho đây là một cái gọi là mũi nhọn.
Để mà tác động vào cái sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta nói chung.
Và trong cái dịp đại hội này nói riêng.
Vâng thưa ông, thì trên thực tế vừa qua Đảng ta có xử lý một số cán bộ.
Trong đó có cả cán bộ cao cấp có vi phạm pháp luật, có hành vi tham nhũng.
Tuy nhiên thì các đối tượng lại lợi dụng cái hoạt động này để tung ra những thông tin bóp méo.
Vậy thì ông có bình luận gì?
Đây cũng là một cái trò, một cái chiêu trò mà các đối tượng nếu ai tỉnh táo thì nhận ra thôi.
Bởi vì khi mà các hiện tượng tiêu cực trong Đảng, trong bộ máy nhà nước.
Nó diễn ra mà chúng ta biết là tham nhũng là căn bệnh quyền lực.
Mà không chỉ bất cứ quốc gia nào.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng như là đồng chí Thủ tướng Chính phủ cũng đã nói rõ.
Không chỉ ở Việt Nam mà không chỉ chế độ chúng ta từ thời phong kiến mà kể cả các quốc gia khác.
Thậm chí là còn rất nghiêm trọng.
Thì rõ ràng các đối tượng thường bám vào đấy để bôi nhọ.
Để mà cho rằng bản chất của nhà nước, bản chất của chế độ, bản chất của đảng cầm quyền.
Là tha hóa, là tiêu cực, vân vân là các kiểu.
Và để muốn xóa đi cái vai trò lãnh đạo của Đảng và cái hạ thấp cái bản chất tốt đẹp của nhà nước chúng ta.
Nhưng khi mà chúng ta phát hiện những đối tượng, những con người mà trong bộ máy.
Chúng ta đấu tranh để xử lý một cách kiên quyết để làm trong sạch bộ máy.
Lấy niềm tin cho nhân dân.
Thì các đối tượng lại sử dụng nó như là một cái chiêu bài là thanh trừng nội bộ, đấu đá nội bộ.
Và đấy chính là một cái mục tiêu và cái phương thức mà các đối tượng hiện nay đang gia tăng hoạt động.
Và theo ông thì người dân khi tiếp cận những luồng thông tin xấu.
Độc như này sẽ để lại những hệ lụy ra sao ạ?
Cái nguy hiểm nhất mà chúng ta nhận ra ở trong các cái chiêu trò, các phương thức thủ đoạn của các thế lực thù địch và phản động cũng như cơ hội chính trị.
Đó chính là nó tạo ra một sự nhận thức mơ hồ về sự thật và bản chất của nhà nước.
Gây từ sự mơ hồ đó, nhận thức mơ hồ đó thì dẫn đến sự nhận lệch lạc.
Tư nhận là thiếu lòng tin.
Và từ thiếu lòng tin đó thì đẻ ra rất nhiều yếu tố khác là gây bấn loạn xã hội, gây phức tạp trong đời sống xã hội.
Gây bất ổn với xã hội, mà chúng ta kiên trì con đường là tạo dựng cái môi trường ổn định để phát triển.
Khi mà quốc gia đất nước mà không ổn định thì không bao giờ có sự phát triển.
Và ổn định đây phải ổn định từ lòng tin của nhân dân, ổn định về kinh tế, về ổn định chính trị, ổn định về xã hội và có sự đồng thuận xã hội cao.
Và chúng ta biết rằng những bài học của nhiều quốc gia trên thế giới ở Bắc Phi, Trung Đông, nhiều nước.
Chỉ cần tạo ra sự thay đổi, sự bất ổn đó.
Đã rơi vào vòng xoáy của sự bất ổn, vòng xoáy của bạo lực, vòng xoáy của xung đột.
Và quốc gia dân tộc đó kéo lùi sự phát triển hàng chục năm.
Vâng, rõ ràng như ông vừa phân tích thì cái hậu quả của thông tin xấu độc này gây ra những hệ lụy.
Vậy thì người dân cần phải làm gì, ứng phó ra sao để không rơi vào ma trận thông tin xấu độc thưa ông?
Chúng ta thấy là trước các phương thức thủ đoạn của các cái thế lực thù địch, phản động hay cơ hội chính trị.
Dù chúng có thâm hiểm đến đâu.
Có tinh vi đến đâu thì cũng không thể có tác dụng.
Nếu mỗi người chúng ta, mỗi cán bộ đảng viên, mỗi người dân.
Chúng ta là một pháo đài để mà ngăn chặn những hiện tượng tiêu cực đó.
Và chúng ta tạo dựng một niềm tin với Đảng, tạo dựng niềm tin với nhà nước, với chế độ.
Và có cái tư duy và cái nhìn nhận tích cực về tương lai.
bởi vì đó cũng đáng chú ý
Chính là cái đường hướng mà Đảng ta đã đề ra.
Và vì vậy, chúng ta mỗi người phải nâng cao, đề cao cái ý thức công dân, trách nhiệm công dân.
Ý thức chấp hành pháp luật và tinh thần yêu nước.
Và đó chính là sự đề kháng, một sự đề kháng trước cái sự thông tin xấu độc, sự tấn công của các thế lực thù địch.
Khi đã có sự đề kháng như vậy thì dù chúng có mưu ma trước quỷ thế nào thì rõ ràng.
Cái điều đó không lay chuyển được niềm tin của chúng ta.
Và có một vấn đề nữa, mỗi người chúng ta cần phải có một ý thức và tinh thần cảnh giác.
Khi chúng ta tiếp cận những cái thông tin, những ý kiến, những luồng thông tin, những ý kiến, hình ảnh.
Những vấn đề mà có tính tiêu cực, có tính xuyên tạc, bóp méo rồi là chống phá.
Thì chúng ta cần phải kịp thời.
Cung cấp các thông tin tài liệu tố cáo, tố giác đến các cơ quan chức năng.
Để vạch trần những cái bản chất xấu xa, để tạo ra một không khí xã hội lành mạnh.
Để cùng nhau xây dựng một xã hội phát triển bền vững và hướng đến tương lai tốt đẹp.
Mà trong đó tất cả mọi người dân đều có quyền được hưởng lợi.
Vâng, đúng như những gì ông vừa phân tích, mỗi người dân hãy là một pháo đài trước những luồng thông tin độc hại.
Như vậy thì không có một luồng thông tin nào có thể tấn công hay làm chia rẽ những cái niềm tin của người dân dành cho Đảng.
Một lần nữa xin trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.